Từ ngày hôm nay ngày 8 tháng 1, Trung Quốc đã chính thức thực hiện hạ mức quản lý dịch COVID-19 từ loại A xuống loại B.
Và theo đó bãi bỏ toàn bộ các quy định về cách ly đối với người nhập cảnh.
Đánh dấu việc thận trọng mở cửa đất nước trở lại sau 3 năm đối phó với đại dịch COVID-19.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, người nhập cảnh Trung Quốc sẽ không phải thực hiện cách ly bắt buộc như trước.
Cũng từ sáng nay, Trung Quốc đã nối lại việc cấp lại hộ chiếu và thị thực du lịch cho người dân đại lục.
Cũng như thị thực và giấy phép định cư cho người nước ngoài.
Tại các sân bay ở Bắc Kinh và Thượng Hải, các rào chắn phân cách giữa điểm đến quốc tế và nội địa đã được dỡ bỏ.
Tuy nhiên, tất cả du khách vẫn cần xuất trình chứng nhận kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính trong vòng 48 giờ trước khi nhập cảnh.
Việc mở cửa trở lại diễn ra chỉ một ngày sau khi hàng trăm triệu người dân Trung Quốc bắt đầu hành trình về quê.
Đón Tết Nguyên đán Quý Mão cùng gia đình và người thân, đánh dấu kỳ Xuân Vận 2024.
Dự kiến sẽ có khoảng 2 tỷ người di chuyển.
Gần gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.